Với chủ đề sơ cấp cứu cho những người dễ bị tổn thương, Ngày sơ cấp cứu thế giới năm nay hướng đến thông điệp.
Cấp cứu là một hành động nhân đạo, sơ cấp cứu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Với chủ đề sơ cấp cứu cho những người dễ bị tổn thương, Ngày sơ cấp cứu thế giới năm nay hướng đến thông điệp.
Cấp cứu là một hành động nhân đạo, sơ cấp cứu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Việt Nam là một trong số các nước có tỷ lệ tử vong do tai nạn thương tích cao trên thế giới.
Tại lễ kỷ niệm, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cùng các đơn vị liên quan.
Tổ chức diễn tập sơ cấp cứu nạn nhân trong tình huống tai nạn giao thông liên hoàn.
và các nạn nhân bị đa chấn thương.
Qua đó, nâng cao kỹ năng sơ cấp cứu cho tuyến cơ sở.
Và nâng cao nhận thức và trách nhiệm của cộng đồng về tầm quan trọng của sơ cấp cứu.
Trong phòng tránh tai nạn thương tích nói chung và tai nạn giao thông nói riêng.